Thưa quý vị, địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội vẫn đang được xác định là điểm nóng về tình hình dịch bệnh.
Với số ca F0 được phát hiện lên đến hàng trăm ca tại phường Thanh Xuân Trung.
Ngay sau khi phát hiện những ca F0 đầu tiên tại ổ dịch trên đường Nguyễn Trãi.
Cơ quan chức năng đã thiết lập các vùng cách ly với 700 hộ, khoảng 2.000 nhân khẩu.
Để thực hiện các biện pháp khống chế dịch bệnh.
Đồng thời, quận Thanh Xuân cũng đã kích hoạt khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu nhà trung cư tái định cư tại phường Kim Giang.
Có thể nói lực lượng công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều giải pháp.
Trên toàn địa bàn quận để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trong điều kiện an toàn tuyệt đối về các vấn đề an ninh trật tự.
Những buổi tuần tra xuyên đêm của tổ công tác đặc biệt tại hai điểm nóng là ngõ 328 và 330 đường Nguyễn Trãi.
Họ là những cán bộ chiến sĩ công an phường Thanh Xuân Trung.
Ngay từ khi phát hiện những ca f đầu tiên, tổ công tác đặc biệt này đã được thành lập.
Và các thành viên làm nhiệm vụ sinh hoạt ngay tại hai điểm nóng này 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo xử lý kịp thời tất cả các vấn đề phát sinh.
tại phường kim giang quận thanh xuân nơi vừa kích hoạt khu cách ly tập trung năm trăm linh người

ngoài nhiệm vụ tham gia tổ công tác đặc biệt này đã được xử lý kịp thời tất cả các vấn đề phát sinh
Ngoài nhiệm vụ tham gia phòng chống dịch thì các vấn đề có thể phát sinh về tình hình tội phạm.
Đã được công an phường Kim Giang chủ động phòng ngừa ngăn chặn.
Chúng tôi đã phối hợp với chính quyền địa phương lên phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
Chung cho toàn trên địa bàn tổ chức tuần tra đêm để đảm bảo an ninh trật tự riêng trong phường.
Tổ cảnh sát hình sự chúng tôi là sẽ phối hợp với đội nghiệp vụ trên quận tuần tra từ 0 giờ đến 4 giờ sáng.
Và 5 giờ sáng thì chúng tôi đã lại chốt ở các điểm chốt rồi.
Trong khi đó cảnh sát khu vực thì chúng tôi thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Phối hợp với cán bộ cơ sở đi rà soát tất cả những cái nhân khẩu mà ở ngoài cái vùng dịch khác mà về chỗ cái địa bàn chúng tôi.
Nhận định trong bối cảnh tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, một số loại tội phạm vẫn lợi dụng hoạt động.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó, chú trọng công tác nắm tình hình địa bàn, nắm đối tượng trong diện quản lý, giám sát.
Từ công tác này, ngay trong thời điểm Hà Nội đang thực hiện giãn cách.
Một đối tượng tội phạm quốc tịch Trung Quốc đang lẩn trốn tại một khu chung cư trên địa bàn đã kịp thời bị phát hiện bắt giữ. Trong giai đoạn hiện nay thì lực lượng cảnh sát hình sự là tham gia phòng chống dịch, mặc dù quân số thì.
Nên là chúng tôi vẫn phải bố trí cán bộ chiến sĩ nắm tình hình địa bàn để có những cái kiến nghị đề xuất phù hợp trong công tác phòng chống dịch cũng như phòng chống tội phạm. Chúng tôi cũng nắm chắc địa bàn để xác định những cái biểu hiện phát sinh về tội phạm trên địa bàn để có cái kiến nghị cho các cơ quan chức năng cũng như là có cái biện pháp đấu tranh phù hợp.
Xác định tinh thần là một trong những lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực tập trung cao nhất mọi nguồn lực để thực hiện thành công nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh, vừa bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối tại tất cả các điểm nóng về dịch bệnh.
Cũng như các khu vực có cách ly phong tỏa.
Thưa quý vị, đặc thù công tác là chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cũng là lực lượng của tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Hơn 3 tháng qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã duy trì và đảm bảo nhiệm vụ kép là chống giặc lửa và giặc dịch.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về các hoạt động của lực lượng này.
Vụ cháy nổ kinh hoàng này xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 7 tại số 171 Nguyễn Thượng Hiền, phường 4, quận 3.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã phải điều động tăng cường 10 xe chuyên dụng cùng 74 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Do căn nhà cháy là tiệm tạp hóa buôn bán nhiều bình ga mini nên đã làm lửa kèm nhiều tiếng nổ lớn gây nguy hiểm tới lực lượng chữa cháy.
Đáng nói, hiện trường vụ cháy là khu vực có 37 ca dương tính Covid-19 đang phải trong thời gian phong tỏa.
Khi mà xe tới nơi thì cũng thấy hàng rào cách ly phong tỏa, nhưng lúc này trước mặt chúng tôi đó là một đám cháy rất là lớn kèm theo rất là nhiều tiếng nổ.
Nên lúc này mục tiêu duy nhất của anh em đó là tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ và chữa cháy như thế nào cho nhanh nhất.
Và chia ra làm nhiều mũi, một mũi thì là tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ để đưa những người già, người lớn tuổi ra ngoài và có một số em bé.
Trong cái quá trình chữa cháy như vậy thì anh em của chúng tôi luôn phải đeo khẩu trang để phòng dịch Covid-19.
Khi mà phun nước và tiến vào khu vực chữa cháy thì thứ nhất là khói và khí độc, thứ hai là nước nó sẽ làm ướt khẩu trang và làm cho các anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi rất là mệt.
Nhưng mà với tinh thần quyết tâm cao nhất để bảo vệ được an toàn về tính mạng và tài sản cho nhân dân thì anh em sẽ cố gắng và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Cũng trong cao điểm diễn ra dịch bệnh, ngày 4 tháng 8, hai thanh niên vi phạm về giãn cách xã hội đi ra rạch Tư Dinh, phường Tân Phong câu cá.
Trong lúc hai người bơi qua rạch thì một người đuối nước mất tích. Nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ quận 7 đã điều 16 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường và tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Mới đây nhất, chiều 30 tháng 8, một vụ cháy nhà trong hẻm số 50 Phan Đình Phùng, quận Phú Nhuận đã làm một người phụ nữ tử vong.
Cán bộ chiến sĩ của lực lượng chữa cháy đã nhận điều động và ở hiện trường nhanh chóng dập tắt ngọn lửa không để cháy lan.
Dù luôn phải túc trực để sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ khi có tai nạn, sự cố về cháy nổ, cứu hộ hay khi nhân dân cần đến.
Song cán bộ chiến sĩ cảnh sát chữa cháy còn tham gia cùng với lực lượng tuyến đầu, chung tay, chung sức phòng chống dịch Covid. Trong thời gian vừa qua thì chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hầu hết là được tổ chức ở các cái khu vực phong tỏa, khu vực có nhiều người nhiễm Covid. Tuy nhiên thì lực lượng tham gia thực hiện cái nhiệm vụ vẫn thực hiện các cái biện pháp đảm bảo an toàn và xử lý chữa cháy và cứu nạn cứu hộ một cách hiệu quả nhất. Do là chữa cháy các cái khu phong tỏa đó cũng gặp khó khăn tiếp cận cũng như là phối hợp tổ chức thực hiện cái nhiệm vụ trong cái việc chuyển đơn vị cũng.
Tính đến thời điểm hiện tại, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố đã tổ chức hai đợt điều động.
Với hơn 200 cán bộ chiến sĩ tăng cường tới các khu vực quận Bình Thạnh.
Quận 6, huyện Nhà Bè, thành phố Thủ Đức và trại giam Chí Hòa.
Tại đây, ngoài công tác trực tiếp kiểm soát ở các chốt chặn và công tác tuần tra lưu động.
Thì các cán bộ chiến sĩ tăng cường còn tham gia hỗ trợ nhân dân về nhu yếu phẩm, tham gia xây dựng bệnh viện dã chiến.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong suốt hoạt động chống dịch của thành phố.
Hôm nay ngày 1 tháng 9, nhiều địa phương tại phía Nam đã tổ chức lễ trao quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước.
Cho một số phạm nhân đang chấp hành án tại địa bàn.
Việc đặc xá cho phạm nhân thể hiện chính sách khoan hồng và thể hiện tinh thần nhân đạo của Đảng và nhà nước ta.
Đối với những người phạm tội.
Tại trại giam Cao Lãnh, Bộ Công an tổ chức lễ trao quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Chở 24 phạm nhân đang chấp hành án ở trại giam Cao Lãnh, gồm 20 phạm nhân ở Đồng Tháp, 3 phạm nhân ở An Giang và một ở Vĩnh Long.
Việc đặc xá cũng là sự ghi nhận kết quả cải tạo, chấp hành tốt các nội quy của phạm nhân.
Và cũng là kết quả của quá trình giáo dục cải tạo phạm nhân.
Trại giam Cao Lãnh cũng tạo điều kiện thuận lợi để phạm nhân được đặc xá về nơi cư trú, trình diện chính quyền địa phương theo quy định.
Đảm bảo nguyên tắc chống dịch và sớm ổn định cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Tại Cần Thơ, cơ quan thi hành án hình sự công an thành phố Cần Thơ tổ chức triển khai quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước.
Cho hai phạm nhân đang chấp hành hình phạt tại trại giam.
Sáu trường hợp còn lại do cơ quan thi hành án hình sự công an các quận huyện tổ chức.
Thực hiện hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá Bộ Công an, Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với cơ quan đơn vị liên quan.
Chỉ đạo hướng dẫn triển khai thực hiện công tác đặc xá năm 2021 theo đúng quy định của pháp luật.
Phạm nhân được đặc xá đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định của luật đặc xá năm hai nghìn mười.
Và Nghị định 52/2019 NDCP của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật đặc xá.
Hồ sơ trình tự thủ tục đề nghị đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Dưới bối cảnh dịch Covid-19, các địa phương tổ chức trao và nhận người được ân xá đều phải hạn chế tối đa cách tiếp xúc theo chỉ thị 16.
Thưa quý vị, cơ quan điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Điều tra làm rõ hành vi của đối tượng giả mạo cán bộ thanh tra chính phủ.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 8, tại chốt kiểm dịch cầu Săn Máu, Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng dừng kiểm tra.
Một xe ô tô qua chốt, trên xe có hai người, trong đó có một người đàn ông mặc trang phục ngành thanh tra.
Mang bản tên Trịnh Đình Hải, chức vụ Vụ trưởng Thanh tra Chính phủ.
Người này trình bày là người của thanh tra chính phủ và xuất trình giấy đi đường do Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài.
Và Ủy ban nhân dân phường Long Bình cấp, xác nhận Trịnh Đình Hải công tác tại Thanh tra Chính phủ.
Đang làm nhiệm vụ giám sát phòng chống dịch tại Đồng Nai.
Nghi ngờ đối tượng Hải sử dụng giấy tờ giả, lực lượng chức năng đã tạm giữ và xác minh làm rõ.
Thanh tra Chính phủ xác nhận không có người tên Trịnh Đình Hải và không cử cán bộ nhân viên nào làm công tác giám sát phòng chống dịch ở Đồng Nai.
Đáng chú ý, Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài nơi cấp ký giấy đi đường cho Hải xác nhận đối tượng giới thiệu là thanh tra chính phủ.
Và hứa hẹn hỗ trợ rau lương thực cho phường Trảng Dài phòng chống dịch nên ủy ban cấp giấy đi đường.
Bước đầu đối tượng Trịnh Đình Hải khai nhận đã lên mạng mua trang phục ngành thanh tra, mua cầu vai, bảng tên, thẻ thanh tra chính phủ với giá 4 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng tại phường Trảng Dài và phường Tam Hiệp, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ nhiều bộ trang phục ngành thanh tra.
Đối tượng này có một giấy chứng minh nhân dân mang tên Trịnh Thanh Hải, sinh năm 1988, ngụ tại phường Tam Hiệp.
Và một căn cước công dân mang tên Trịnh Đình Hải, sinh năm 1981, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, lợi dụng luồng xanh để vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu, Khúc Văn Thanh sinh năm 1990.
Chú khóm 1 phường An Bình B, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào lúc 8 h 30 phút ngày 31 tháng 8 năm 2021, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thuộc khóm 4 phường 11 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra điều kiện qua chốt đối với xe ô tô tải luồng xanh biển kiểm soát 66C.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô tải đang có 654 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Qua làm việc, đối tượng Khúc Văn Thanh, người điều khiển phương tiện trên khai nhận.
Số thuốc lá trên trở thuê từ thành phố Hồng Ngự đến Bình Dương, khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 đã bàn giao đối tượng và tang vật cho công an thành phố Cao Lãnh để xử lý theo quy định.
Tại thành phố Đà Nẵng, Công an quận Liên Chiểu tiến hành kiểm tra kho hàng có địa chỉ lô G2, đường số 10.
Khu công nghiệp Hòa Khánh thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu đã phát hiện nhiều thùng hàng.
Được đóng gói ngụy trang rất cẩn thận, bên trong đều chứa thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Qua kiểm đếm, có 12.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu, tất cả đều không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với chủ kho hàng, được biết số hàng trên được gửi từ Gia Lai đến Đà Nẵng để tiếp tục chuyển ra một số tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được công an quận Liên Chiểu điều tra, bổ sung xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.